Với tiêu chí đảm bảo an ninh trật tự tại nơi đông dân cư và an toàn cho đối tượng cùng tang vật.
Lực lượng truy bắt quyết định không thực hiện bắt giữ ngay các đối tượng.
Mà sẽ bám theo chúng, chọn địa điểm thích hợp mới ra tay.
Chúng tôi đảm bảo tất cả các yếu tố về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ.
Cho nên là tất cả những cái mà.

Chúng tôi cũng đều có những cái phương án dự phòng.
Đối tượng mà theo hoặc là không theo cái quy luật hoạt động.
Thì chúng tôi cũng đều có cái phương án dự phòng.
Và đều đảm bảo cái yếu tố an toàn hàng đầu.
Các đối tượng thể hiện sự lọc lõi của mình.
Qua việc không về thẳng nơi.

Qua nhiều địa điểm.
Nhiều tuyến đường từ đông đúc tới hoang vắng.
Để đối phó với sự theo dõi của lực lượng công an.
Trong trường hợp thấy động.
Các đối tượng rất có thể phi tang vật chứng để thoát thân.
Sau nhiều phút kiên trì bí mật.
Khéo léo bám theo các đối tượng.
Cuối cùng tổ chức bắt.
Cũng chọn được địa điểm thích hợp để thực hiện bắt giữ.
Đúng vào thời điểm quyết định.
Thì có vẻ các đối tượng đã phát hiện bị theo dõi.
Nên tăng tốc vùng chạy.
Tuy nhiên, trước sự bài trí kín kẽ của ban chuyên án.
Cùng tốc độ nhanh, dứt khoát, thành thạo.
của những đối tượng đã bị bắt giữ

thì ý đồ vùng thoát của hai đối tượng đã bị đánh bại.
Sau khi bị bắt giữ.
Cả hai đối tượng nhanh chóng được di lý về cơ quan điều tra.
Để chứng kiến lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra tăng vật thu được.
Bên trong gói bưu kiện.
Lực lượng kiểm tra ghi nhận có 3 hộp.
Đựng tổng cộng 41 viên dạng hình vuông, hình tròn.
Được bọc trong giấy màu trắng, nâu, bạc.
Tiến hành kiểm tra từng viên.
Phát hiện có 4 viên bên trong chứa chất bột màu trắng.
Ngày 22 tháng 11 năm 2018.
Đơn vị có tiếp nhận một cái yêu cầu giám định.
Chất ma túy của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hải Phòng.
Khi mình tiến hành xuống tiếp nhận ấy.
Mình xác định đây là một cái hộp kẹo sô cô la.
Thế nhưng mà khi mình mở ra.
Xác định trong đó là có 4 viên có sự thay đổi.
Bóc ra thì đó là bốn viên này là chứa chất bột màu trắng.
Tiến hành cân.
Và cũng như tiến hành phân tích trên phòng thí nghiệm.
Ta phát hiện ra là 4 viên này là có tổng khối lượng là.

Khi bắt hạnh xong.
Có tang vật là ma túy.
Thì chúng tôi đã khẩn trương tiến hành khám xét.
Và cái bí mật đấy.
Cái khẩn trương đấy.
Kết quả thu được ấy.
Là trong nhà Hạnh.
Khi khám là chúng tôi cũng phát hiện được ra ma túy.
Và đây là một trong những yếu tố rất quan trọng.
Để kết tội Hạnh và Dũng sau này.
Khi mà khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
Thì thu giữ cũng 15 viên thuốc lắc.
Ma túy tổng hợp.
Và trong đó có chứa thành phần là ketamin.
Ngoài ra còn một số các tang vật khác liên quan đến vụ án.
Hai đối tượng sau đó được tách riêng.
Để lấy lời khai làm sáng tỏ vụ việc.
Nguyễn Thị Bích Hạnh khai báo.
Sau khi ly hôn.
Do buồn chán nên đã nhiều lần tìm đến ma túy.
Năm 2015, Hạnh ra nước ngoài sinh sống theo diện hôn thê.
2017, Hạnh trở lại Việt Nam.
Thì gặp lại Hoàng Mạnh Dũng.
Một đối tượng cũng sử dụng ma túy.
Và từ đó, cả hai sống với nhau như vợ chồng.
Hoàng Mạnh Dũng ấy.
Thì Dũng là người yêu của Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Hai đối tượng này thì cũng bắt đầu chung sống với nhau.
Cũng được một thời gian.
Thì thường xuyên ăn ở sinh hoạt với nhau.
Và là có nhiều lần cũng là cùng tổ chức sử dụng ma túy với nhau.
Thời gian sống tại nước ngoài.
Nguyễn Thị Bích Hạnh có giao du với một số đối tượng sử dụng ma túy tại đây.
Sau này trở về Việt Nam.
Mỗi lần cần ma túy phục vụ nhu cầu của bản thân và bạn trai.
thì Hạnh vẫn liên lạc với các đối tượng ở nước ngoài.
Để nhờ mua ma túy.
Rồi tìm cách ngụy trang gửi về Việt Nam.
hạnh trở về việt nam
Giữ được, cộng với kết quả lấy lời khai của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng có đủ căn cứ để đề nghị truy tố Nguyễn Thị Bích Hạnh và Hoàng Mạnh Dũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đầu năm 2000.
Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng đã đưa vụ án ra xét xử. Được xác định là đối tượng cầm đầu trực tiếp, Nguyễn Thị Bích Hạnh bị tuyên phạt 10 năm tù. Bị cáo Hoàng Mạnh Dũng với vai trò giúp sức bị tuyên phạt 15 tháng tù giam.
Khi mà tôi nghe chủ tọa tuyên án thôi thì tôi chỉ nghĩ là cái bản án tôi sẽ xứng đáng nhận được như thế.
Và cái cảm giác lớn nhất nó không phải là bản án rồi, mà là cái nỗi xấu hổ của gia đình.
Bạn bè xung quanh, tất cả người ngồi dưới và tất cả những người mà dõi theo tôi và cuộc sống của tôi trong này.
Biết cái bản án thôi thì tôi rất là cảm thấy hối hận.
Dù không nói ra, nhưng những giọt nước mắt này phần nào đã cho thấy sự ân hận muộn màng của Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Vì ham vui và suy nghĩ lệch chuẩn, đối tượng đã có những hành vi không chỉ hủy hoại bản thân.
Ảnh hưởng đến gia đình mà còn gián tiếp gây ra những hệ lụy cho xã hội và đồng loại.